các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Viện Gamaleya tin rằng Sputnik V và Sputnik Light sẽ vô hiệu hóa biến chủng Omicron vì chúng đạt hiệu quả cao nhất với các biến chủng khác.
Trong trường hợp thực sự cần tiêm vaccine tăng cường, chúng tôi có thể cung cấp hàng trăm triệu liều vaccine trước ngày 20 tháng 2 năm 2021.
Kirill Dmitriev, giám đốc Quỹ đầu tư trực tiếp Nga, cơ quan đầu tư và quảng bá vaccine COVID-19 của Nga ra nước ngoài, viết trên Twitter hôm qua.
Điện Kremlin trước đó cho biết cần có thêm nhiều dữ liệu trước khi đưa ra kết luận về biến chủng Omicron.
Những phản ứng trên thị trường hiện nay đều mang tính cảm xúc, không dựa trên bằng chứng khoa học.
Cả thế giới đang tìm cách xác định biến chủng này nguy hiểm đến mức nào, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nói.
Viện Gamaleya, nơi phát triển Sputnik V hồi tháng 6 cho biết vaccine này đạt hiệu quả 90% đối với biến chủng Delta.
Giám đốc Viện Gamaleya Alexander Rinbus khẳng định Sputnik V an toàn và hiệu quả trong đối phó các chủng nCoV.
Sputnik V được điều chế bằng công nghệ vector virus.
Trong đó sử dụng virus vô hại đưa protein của nCoV vào tế bào người, giúp kích thích phản ứng của hệ miễn dịch.
Hệ miễn dịch sẽ nhận biết mầm bệnh, sản sinh kháng thể hoặc tế bào thi, tế bào miễn dịch để tự bảo vệ cơ thể.
Ưu điểm của Sputnik V là có thể bảo quản ở nhiệt độ tủ lạnh bình thường thay vì điều kiện đông lạnh thấp hơn nhiều so với một số vaccine khác.
Phiên bản Sputnik V gồm hai mũi tiêm chưa được Tổ chức Y tế Thế giới và Cơ quan Quản lý Thuốc châu Âu phê duyệt.
Giám đốc ADIF tuần trước cho hay Nga đang mong đợi nhóm chuyên gia WHO tới làm việc vào tháng 12 để xem xét phê duyệt Sputnik V.
Vừa qua, một vài nghiên cứu mới tại Thụy Điển đã điều tra về độ hiệu quả của việc tiêm phòng COVID-19 đối với nguy cơ nhiễm bệnh.
Có triệu chứng, nhập viện và tử vong cho đến 9 tháng sau khi tiêm chủng.
Theo tờ News Medical tại Anh, vaccine đem lại cho người sử dụng đề kháng chống lại virus và bảo vệ cơ thể khỏi nhiễm bệnh.
Trở nặng hoặc dẫn tới tử vong, kết hợp với việc tiêm thêm các loại vaccine đợt 2 và đợt 3 nhằm tăng khả năng miễn dịch, đạt miễn dịch cộng đồng.
Tuy nhiên, với việc các biến thể mới của Covid-19 xuất hiện trên thế giới cũng đã khiến cho mức độ hiệu quả của vaccine đang là một điều đáng lo ngại đối với người dân cũng như là Bộ Y tế.
Trước đây, có rất nhiều bài viết về độ hiệu quả khi vaccine bắt đầu được sản xuất và phân phối tiêm cho mọi người.
Mức độ hiệu quả của vaccine chỉ đạt được độ hiệu quả từ 4 tháng đầu, giảm dần về sau.
Hết hoàn toàn sau 6 tháng. Tuy nhiên, những nghiên cứu đã chỉ ra độ hiệu quả sau 6 tháng lại rất ít.
Những nghiên cứu mới đây tại Thụy Điển đã điều tra hiệu quả của việc tiêm vaccine phòng COVID-19 đối với nguy cơ nhiễm bệnh có triệu chứng, nhập viện và tử vong cho đến 9 tháng sau khi tiêm chủng.
Sau đây xin mời các bạn hãy đến với chi tiết diễn biến về độ hiệu quả qua từng đợt sau tiêm vaccine COVID-19.
Các nghiên cứu lâm sàng cho thấy được độ hiệu quả cao của vaccine covid mười chín.
Những nghiên cứu sâu hơn cho thấy được độ hiệu quả trong cộng đồng thực tế.
Ban đầu những nghiên cứu cho rằng 6 tháng sau khi tiêm chủng, mức độ hiệu quả của vaccine sẽ hết tác dụng.
Tuy nhiên, vẫn có được khả năng bảo vệ người dùng khỏi chuyển biến nặng dường như vẫn được duy trì, bởi vaccine giúp kích hoạt hệ thống miễn dịch và tạo ra tế bào nhớ.
Do đó, dù khá lâu sau khi tiêm, khi có tác nhân gây bệnh xâm nhập, hệ thống miễn dịch lại được tái kích hoạt nhanh chóng hơn để tạo ra miễn dịch bảo vệ cơ thể.
Theo tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng khu vực miền Bắc, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Về lý thuyết, người tiêm vaccine sẽ miễn dịch chống lại virus, nhưng không có ai cũng có miễn dịch này, vì không có vaccine nào đạt hiệu quả sinh miễn dịch 100%.
Quay trở lại với những nghiên cứu mới đây tại Thụy Điển, nghiên cứu này thu thập dữ liệu từ hơn 5,8 triệu người.
Được cập nhật tình trạng tiêm chủng và các trường hợp nhiễm COVID-19 từ ngày 12 tháng 1 năm 2021.
Đến ngày 4 tháng 10 năm 2021, được theo dõi khả năng miễn dịch đến 9 tháng sau khi tiêm.
Và cho ra những kết quả mới so với những nghiên cứu trước đây về các loại vaccine chống COVID-19.
Kết quả đã cho thấy hiệu quả của vaccine Pfizer chống lại nhiễm COVID-19 giảm dần từ 92% ở ngày thứ 15.
Tới 30 xuống còn 47% sau 4 đến 6 tháng và không còn hiệu quả từ 7 tháng trở đi.
Hiệu quả của Moderna còn 59% từ 6 tháng trở đi.
Hiệu quả của Astra thấp hơn và suy yếu nhanh hơn, hoàn toàn không còn hiệu quả từ 4 tháng trở đi.
Tuy nhiên, ở người tiêm mũi 1 vaccine Astra và mũi 2 Moderna vẫn duy trì được hiệu quả đến 66% sau 4 tháng.
Trong nghiên cứu này, hiệu quả của vaccine thấp hơn và suy yếu nhanh hơn ở nam giới và những người lớn tuổi.
Tuy nhiên, điều đặc biệt là kết quả của nghiên cứu này còn cho thấy hiệu quả của vaccine chống lại COVID-19 nghiêm trọng.
Giảm từ 89% ở ngày thứ 15 đến ngày thứ 30 xuống còn 42% kể từ 6 tháng trở đi.
Hiệu quả suy giảm này đáng chú ý ở nam giới, người già yếu, người có bệnh nền và người tiêm vaccine Astra.
Trong nghiên cứu đưa thêm bằng chứng mạnh mẽ cho thấy rất cần thiết phải tiêm mũi thứ ba.
Ưu tiên những người có nguy cơ cao bị bệnh nặng và tử vong.
Do đó, những phát hiện này rất có thể có ý nghĩa vô cùng lớn.
Ảnh hưởng lớn đến các chiến lược tiêm chủng và các chính sách y tế công cộng sau này.
Không chỉ ở Việt Nam mà ở trên toàn thế giới.
Những nghiên cứu cho thấy sự hiệu quả của vaccine.
Tuy nhiên, hệ miễn dịch của người dùng sẽ giảm dần theo thời gian.
Người dân vẫn cần tuân thủ theo các chỉ thị, chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Y tế.
Về các quy định phòng chống dịch bệnh như đeo khẩu trang nơi công cộng.
Khai báo y tế ở vùng có dịch hoặc có triệu chứng và quy định 5K.
Các chuyên gia tiêm chủng cho biết, sau khi tiêm vaccine.
Người sử dụng sẽ có trong mình một hệ miễn dịch bảo vệ cơ thể khỏi bị nhiễm bệnh.
Cũng như bệnh chuyển biến nặng.
Tuy nhiên, lượng miễn dịch sinh ra trong mỗi người lại là khác nhau.
Tùy vào độ tuổi, sức khỏe và khả năng dung nạp của cơ thể.
Ví dụ, có người tiêm đến 4 mũi vaccine viêm gan B.
Nhưng cơ thể vẫn không hề có kháng thể kháng virus viêm gan B.
Thông thường sau khi tiêm vaccine hoặc bị nhiễm tác nhân gây bệnh.
Cơ thể sẽ liên tục biệt hóa các tế bào miễn dịch để sản xuất kháng thể.
Và các tế bào có khả năng tiêu diệt mầm bệnh hoặc tế bào bị nhiễm virus.
Nhưng quá trình này sẽ giảm dần khi không còn tác nhân gây bệnh.
Nữa, miễn dịch cũng mất dần do cơ chế thanh thải này.
Đây là điều bình thường bởi cơ thể không lãng phí trong việc liên tục sản sinh ra.
Thêm mãi các tế bào miễn dịch khi không còn tác nhân gây bệnh đó.
Khi lượng kháng thể giảm đến mức rất thấp.
Nếu phơi nhiễm sẽ có thể bị nhiễm virus và thậm chí mắc bệnh.
Theo tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng khu vực miền Bắc cho biết.
Hiện tại và ngay cả khi vaccine COVID-19 đạt tỷ lệ bao phủ trên 90% cộng đồng.
Thì chúng ta vẫn cần thực hiện nghiêm túc khuyến cáo 5K, tăng cường giám sát các ca mắc mới và.
Chưa thể mở toang mà bỏ qua các biện pháp phòng chống dịch. Hạn chế lây nhiễm Covid-19 chính là.
Hạn chế phát sinh các biến chủng mới nguy hiểm, có khả năng phá vỡ mọi thành quả bảo vệ do vaccine đem.
Lại. Một người khi được tiêm vaccine COVID-19 sẽ có được cho mình hệ miễn dịch, bảo vệ bản thân.
Khỏi lây bệnh và bảo vệ người khác không bị mắc một cách gián tiếp, vì không có khả năng mang mầm bệnh.
Do đó, khi một cộng đồng có được độ tiêm phòng lớn, mức độ bùng phát dịch sẽ gần như không còn.
Tuy nhiên, mặc dù đã được 70% dân số tiêm phòng và đạt được miễn dịch cộng đồng, vẫn sẽ không.
Thể tránh khỏi tình trạng xuất hiện dịch lẻ tẻ, rải rác trong cộng đồng. Nguyên nhân nằm ở những.
Số người còn lại chưa tiêm vaccine và cũng không đạt được 100% độ hiệu quả theo thời gian.
Vì vậy, việc tiến hành triển khai tiêm mũi ba trong thời gian tới.
Sẽ giúp cho người dân yên tâm hơn về mặt tâm lý khi tham gia cộng đồng và mang lại một.
Hệ miễn dịch tốt hơn để chống lại biến thể mới vừa xuất hiện trên thế giới, Omicron.
Theo thống kê khảo sát của các địa phương, dù đã tiêm hai mũi vaccine nhưng vẫn có trường hợp mắc bệnh.
Và tử vong. Như ở trên đã nói, dù tiêm được nhưng vẫn không thể phòng được 100% việc virus có thể.
Xâm nhập vào cơ thể. Việc tiêm chỉ làm giảm đi nguy cơ lây nhiễm cộng đồng cũng như tử vong khi.
Bệnh chuyển biến nặng. Chúng ta cũng biết rằng không riêng gì.
Với covid 19, các nhiễm trùng do vi khuẩn và virus khác dù được tiêm chủng vaccine đầy đủ.
Đúng quy trình đều có thể xảy ra nguy cơ nhiễm bệnh và tử vong, đặc biệt đối với những người.
Cao tuổi có nhiều bệnh nền, người có hệ miễn dịch thấp, bị suy giảm hệ miễn dịch hoặc đang sử dụng.
Các loại thuốc ức chế miễn dịch. Việc cố gắng đạt 70% tiêm chủng để đạt miễn dịch cộng đồng là.
Rất cần thiết, nhưng vaccine vẫn không thể là tấm lá chắn tuyệt đối. Việc tiêm một mũi hoặc đủ.
Vẫn có khả năng bị nhiễm hoặc tử vong, vậy nên ý thức chấp hành các quy định về phòng chống dịch.
Bệnh vẫn luôn phải được đặt lên hàng đầu.